Quý vị thân mến, thời tiết Bắc Bộ và Trung Bộ đang có nhiều thay đổi, rét ngọt hơn và mưa hơn.
Trẻ nhỏ thì dễ ho cảm mà người có tuổi thì rất dễ đau xương khớp.
Tuy nhiên, nếu như quý vị cần dùng đến thuốc thì hãy thăm khám bác sĩ để điều trị bệnh đúng khoa học quý vị nhé.
Bởi hiện nay đã có không ít người bị tiền mất tật mang bởi vì tin tưởng theo những lời quảng cáo của những lang y tự xưng có thể chữa bách bệnh.
Vấn đề chính sách ngày hôm nay cũng đã đề cập tới vấn đề này ở góc độ là cần phải có chính sách xử lý dứt điểm cho tình trạng các lang y quảng cáo chữa bệnh.
Qua phần trao đổi với tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp Đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Còn bây giờ mời quý vị cùng đến với những nét chính trong thời tiết ngày hôm nay.
Như vừa nhắc ở phần đầu của chương trình thì Bắc Bộ từ chiều ngày hôm nay xuất hiện mưa rông, nhiệt độ giảm sâu, thấp nhất là 14 độ C.
Mưa nhiều hơn, rét hơn và đây là đợt lạnh nhất trong mùa đông này ở Bắc Bộ.
Thế còn quý vị ở khu vực Bắc miền Trung ngày hôm nay cũng cần lưu ý kế hoạch di chuyển bởi vì Trung Bộ cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh, mưa vừa đến mưa to.
Trong khi đó Nam Bộ thì tiếp tục oi nóng với mức nhiệt từ 33 cho đến 35 độ C.